Kết thúc một ngày rưỡi làm việc, hội nghị trực tuyến toàn quốc của chính phủ với các địa phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 12.
Phiên họp chính phủ cuối cùng của năm hai nghìn hai mươi.
Phiên họp tập trung bàn thảo các nội dung liên quan đến công tác xây dựng thể chế pháp luật.
Tại phiên họp, Thủ tướng nhấn mạnh những phiên họp chuyên đề về luật trong năm 2019 rất thiết thực.
Nhằm trình Quốc hội theo đúng quy định của hiến pháp và pháp luật.
Những thể chế này do Chính phủ đề xuất nên Chính phủ đều có trách nhiệm bên cạnh Quốc hội.
Sau khi lắng nghe ý kiến của các thành viên đóng góp vào một số luật và dự thảo luật.
Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch Đầu tư nghiên cứu, tiếp thu và lắng nghe ý kiến, khẩn trương hoàn thiện tờ trình của Chính phủ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ duyệt trước khi ủy quyền báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Về chủ trương tiếp nhận tàu nghiên cứu khoa học đã qua sử dụng do Nhật Bản trao tặng, đây là tàu.
Thực hành cho Bộ Tài nguyên Môi trường để nghiên cứu khoa học, Chính phủ đồng ý cho tiếp nhận tàu Maru 2 nếu kết quả kiểm tra, đánh giá của các đơn vị tư vấn độc lập cho phép chất lượng của tàu này có thể đảm bảo khai thác và sử dụng trong vòng 7 đến 10 năm tiếp theo. Tinh thần là không nhận tàu hỏng.